Chiều ngày 15 tháng 2 tại cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Việt Nam.
Và trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hữu Nghị Quan Trung Quốc tổ chức trao đổi thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi làm việc, hai bên đã thông tin cho nhau về tình hình dịch bệnh và các biện pháp tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười.
Trao đổi về công tác kiểm soát xuất nhập cảnh và công tác trao trả tiếp nhận người tại cửa khẩu.
Phối hợp kiểm soát chặt chẽ đội ngũ lái xe chở hàng hóa qua lại cửa khẩu, đảm bảo đúng quy trình kiểm tra y tế theo quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi và nâng cao năng lực thông quan hàng hóa, tăng cường kiểm tra chống xuất nhập cảnh trái phép và kiểm soát chặt chẽ.
Kịp thời phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn cũng gửi tặng 5.000 chiếc khẩu trang y tế cho Tổng trạm Kiểm tra Biên phòng xuất nhập cảnh Quảng Tây Trung Quốc.